Kinh tế tức là phải hàm ý là nó phải mặc nhiên nó phải có số hóa trong đấy rồi. Thì có hai cái loại sản phẩm, đúng không? Một là cái sản phẩm vật lý hữu hình, hữu thể, tangible. Hai là cái loại sản phẩm phi vật thể, intangible. Thì cái loại sản phẩm phi vật thể mà từ cái thời mà kinh tế nông nghiệp hay săn bắt hái lượm ấy thì nó rất là ít.
Nhưng bây giờ trong cái kinh tế số thì cái sản phẩm phi vật thể ấy, nó rất là nhiều.
Cái mà chuyển đổi số là ta nói đến cái phần vật lý, đúng không? Là ta chuyển đổi số nó như thế nào? Tác động từ dịch COVID-19 như một chất xúc tác giúp doanh nghiệp nhận ra vai trò ngày.
Một quan trọng của chuyển đổi số. Tuy nhiên, những con số từ trước Covid-19 cho.
Chuyển đổi kỹ thuật số, thiếu tư duy kỹ thuật số hoặc các thách thức về văn hóa kỹ thuật số trong doanh nghiệp.
Vẫn là những điểm yếu trong công cuộc chuyển đổi số.
Báo cáo của VCCI cho thấy số lượng doanh nghiệp vừa và nhỏ của Việt Nam.
Chiếm tới hơn 98% số lượng doanh nghiệp.
Song trình độ khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo còn hạn chế.
Có đến 80-90% máy móc sử dụng trong các doanh nghiệp Việt Nam là nhập khẩu.
gần tám mươi là những công nghệ cũ từ thập niên một nghìn chín trăm tám mươi một nghìn chín trăm chín mươi
Theo kết quả khảo sát của Bộ Công Thương.
Có tới 16 trên 17 ngành khảo sát đang có mức độ sẵn sàng thấp.
Trước xu hướng tham gia ứng dụng chuyển đổi số vào hoạt động. Cái đổi gắn với doanh nghiệp, cái thứ nhất là hội nhập và toàn cầu hóa. Nó không.
Nhưng mà chúng ta thu tiền bằng cách khác thì lúc bấy giờ mới gọi là chuyển đổi số. Để chứng minh cho quan điểm của mình, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Ái Việt đã lấy ví dụ về câu chuyện sản xuất vòng bi.
Theo ông, đây mới là bản chất của chuyển đổi số, chứ không đơn thuần là ứng dụng công nghệ thông tin trong sản xuất, kinh doanh.
Thí dụ như một cái ví dụ rất kinh điển trong cái chuyện là một cái công ty mà sản xuất cái vòng bi của bánh xe ô tô của BMW ấy, khi mà nó phát triển lên nó mới nhận ra là cái số lượng vòng bi bán ra một năm không thể nào tăng được nữa, thì nó mới lắp một cái sensor vào cái vòng bi bánh xe đó.
Và thay vì bán vòng bi thì bây giờ nó trở thành công ty là cung cấp dữ liệu.
Mà do cái sensor ở các bánh răng của hàng triệu cái ô tô đó nó gửi về trung tâm và ông tạo thành những cái sản phẩm mới.
Đấy là những cái thông tin cực kỳ quý giá về hệ thống giao thông đường bộ.
Và ông bán cái đấy cho các nhà mà xây dựng đường xá, ông được nhiều tiền hơn vòng bi rất nhiều.
Thậm chí là vòng bi bây giờ ông có thể cho không cũng được.
Phân tích thêm về câu chuyện của Phó Giáo sư Nguyễn Ái Việt, tiến sĩ Nguyễn Đức Thành cho rằng chính công nghệ đã giúp doanh nghiệp nhận thấy giá trị mới của việc sản xuất vòng bi.
Dữ liệu từ việc chiếc ô tô đi thế nào trở thành thông tin giá trị không chỉ cho công ty sản xuất mà còn với đơn vị thiết kế, xây dựng cầu đường.
Nhưng để có được những dữ liệu như vậy, công ty này vẫn phải tiếp tục sản xuất vòng bi.
Cho dù có những quan điểm còn khác biệt, nhưng hiện đang là thời điểm được các chuyên gia và doanh nghiệp nhìn nhận tính ưu việt của kinh tế số, thúc đẩy thương mại điện tử, chuyển đổi số.